Nhằm tạo ra một sân chơi bổ ích, lý thú trong dịp hè, cũng như khơi dậy niềm đam mê khoa học cho các em nhỏ.
Câu lạc bộ Society of Open Science của trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Và HES Marketing Club của trường Trung học phổ thông Khoa học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đã phối hợp tổ chức trại hè khoa học và giáo dục Science Camp 2017. Science Camp.
2017 là dự án trại hè khoa học và giáo dục phi lợi nhuận dành cho các em nhỏ từ 9 đến 12 tuổi.
Diễn ra trong 6 ngày từ mùng 5 tháng 6 đến mùng 10 tháng 6 năm 2017, Science Camp 2017 hứa hẹn sẽ mang đến cho các em nhỏ những giờ phút vui vẻ.
Bổ ích thông qua các hoạt động, trò chơi khoa học đầy tính thực tế, giúp các em hiểu thêm về những điều kỳ diệu trong cuộc sống thông qua con mắt khoa học.
Điểm đặc biệt của trại hè khoa học Science Camp 2017 là toàn bộ thành viên của ban tổ chức là các bạn học sinh đang học trung học phổ thông.
Mùa hè này thì em muốn làm một điều gì đó mới và thay đổi, thế nên là chúng em đã quyết định là mở ra một trại hè khoa học.
Để các em có cơ hội tiếp xúc sâu hơn với khoa học, cũng như là qua 6 ngày trại hè thì cái hiệu quả của cái việc truyền tải khoa học đến với các em nhỏ nó sẽ được rõ ràng hơn.
Em muốn có ước mơ trở thành giáo viên, thế nên là em cũng muốn qua đây có thể trau dồi thêm cái kinh nghiệm để làm việc với các em nhỏ.
Biết xử lý những cái tình huống đối với các em nhỏ để từ đấy mình cũng có được kinh nghiệm cho bản thân mình.
Không chỉ dừng lại ở việc cung cấp kiến thức, Science Camp 2017 còn giúp các em phát triển một số kỹ năng cần thiết.
Các em nhỏ sẽ được chia vào 10 nhà khác nhau.
Mỗi nhà sẽ có 5 thành viên ban tổ chức trại hè cùng tham gia sinh hoạt và giám sát.
Các em sẽ được tiếp xúc và khám phá các chủ đề khác nhau bằng hình thức thi tính điểm.
Thông qua hình thức này, các em không chỉ ôn lại các kiến thức đã được dạy mà còn học cách làm việc tập thể, tinh thần cạnh tranh lành mạnh.
Sau một tuần các con có tinh thần là muốn muốn học khám phá khoa học và yêu thích những cái rất là đơn giản tự nhiên từ đời sống hàng ngày.
Cái tính độc lập và tính khám phá, và thứ hai nữa là phải rèn luyện cái tính kiên trì.
Thì các con từ bé khi mà làm một cái chương trình đó thì mất thời gian để chuẩn bị, ví dụ như bột màu, chuẩn bị nước và nó cũng phải rèn luyện tính cẩn thận nữa.
Thì tôi nghĩ cũng rất là hay.
Với những sự nỗ lực của mình, ban tổ chức Science Camp 2017 hy vọng thông qua các hoạt động và những trò chơi thú vị xoay quanh khoa học.
Các em có thêm được những kiến thức và những người bạn mới.
Đồng thời, các bậc phụ huynh cũng nhận thấy sự trưởng thành và phát triển về nhiều mặt của con em mình.